Ngày 17 tháng 3, chứng khoán châu Âu và châu Á vẫn ổn định sau khi thị trường chứng khoán Mỹ bị giảm điểm nhanh nhất trong hơn 3 thập kỷ.
Các nhà phân tích dự báo thị trường chứng khoán sẽ còn tiếp tục dao động mạnh bất chấp những nỗ lực chấn an thị trường của chính phủ và các ngân hàng trung ương.
Trong phiên giao dịch ngày 17 tháng 3, các thị trường chứng khoán châu Âu đã tăng khoảng 5% giá trị trước khi tiếp tục giảm điểm.
Trong khi đó, tại thị trường chứng khoán Sydney, Australia đã chốt phiên giao dịch với mức tăng 5,8.
Một ngày sau khi giảm ở mức kỷ lục là 9,7.
Tại châu Á, thị trường chứng khoán Thượng Hải giảm 0,3% giá trị, trong khi các thị trường chứng khoán tại Seoul, Hàn Quốc, Đài Loan, Trung Quốc, Singapore và Wellington, New Zealand đều giảm điểm.
Đáng chú ý tại Indonesia, chỉ số tổng hợp Jakarta, thước đo chính của Sở Giao dịch Chứng khoán Indonesia, giảm 5% về gần mức thấp nhất trong vòng 5 năm.
Đà giảm này đã kích hoạt cơ chế ngắt mạch tự động trong 30 phút.
Đây là lần thứ ba thị trường chứng khoán.
Indonesia đã phải tạm ngừng giao dịch trong vòng một tuần.